Mưa, ngày có nắng, nhiệt độ ở vùng đồng bằng và ven biển tăng nhẹ. Tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trong 2 ngày tới, trời cũng nhiều mây và bắt đầu có mưa rào rải rác.
Những cơn mưa xuất hiện chủ yếu vào đêm và sáng.
Ban ngày mưa giảm hơn, nhiệt độ có xu hướng giảm so với những ngày vừa qua, phổ biến dao động từ 24 đến 33 độ.
Sang ngày mùng 1 tháng 10, mưa chỉ xảy ra mang tính chất địa phương trong thời đoạn ngắn, đồng thời nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Còn với khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trong cả 3 ngày tới, do chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có trục ngang qua khu vực nên những cơn mưa dông xuất hiện rải rác về chiều tối.
Trong ngày, đôi lúc trời có nắng với cường độ nắng vừa phải nên nhiệt độ không tăng quá cao, phổ biến chỉ dao động từ 31 đến 33 độ vào thời điểm trưa chiều.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 29 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10.
Mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và rải rác có dông. Mưa tập trung vào chiều và tối, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3. Nhiệt độ ngày đêm dao động từ 20 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ, do chịu sự chi phối của trường gió Tây Nam có cường độ trung bình nên trong 3 ngày tới, ban ngày trời có nắng gián đoạn cùng nhiệt độ trưa chiều dao động ở mức từ 31 đến 33 độ.
Điều đáng lưu ý là đến khoảng chiều tối và tối.
Trời sẽ chuyển nhiều mây hơn, xuất hiện những cơn mưa rông.
Quý vị và các bạn cần lưu ý đề phòng cục bộ có mưa dông mạnh kèm theo sấm sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật ngày 28 tháng 9 của truyền hình Công an Nhân dân.